Đến thời điểm này, Tây Nguyên đã có 3 địa phương có người mắc bệnh bạch hầu, trong đó Gia Lai là địa phương mới nhất.
Tuy nhiên, đây lại là một trong hai tỉnh có ca tử vong và liên tiếp phát hiện các ca dương tính với bệnh bạch hầu.
Và để tránh lây lan bùng phát dịch bệnh, tỉnh Gia Lai đã có công văn hỏa tốc chỉ đạo các ngành chức năng.
Địa phương quyết liệt phòng chống, không để dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Ngay từ ngày 5 tháng 7, khi phát hiện ca bệnh đầu tiên tại làng Bông Hios, xã Hải Giang, huyện Đắk Đoa.
Các ngành chức năng đã lập 4 chốt chặn nhằm kiểm soát, hạn chế người ra vào khu vực làng.
Bên cạnh đó, huyện Đắc Đoa cũng đã cho toàn bộ học sinh trên địa bàn xã Hải Giang nghỉ học một tuần nhằm hạn chế dịch bệnh lây lan.
Tại khu vực làng Bông Hiốt, công tác phun khử trùng, khám sàng lọc, cấp thuốc miễn phí cũng như các biện pháp dịch tễ khác cũng đã được triển khai.
Hiện tại tất cả những ca dương tính và những ca nghi ngờ là chúng tôi đã chuyển tất cả vào cơ sở điều trị.
Chứ chúng tôi không để ở cộng đồng.
Thì hiện tại là đã được vô điều trị tại bệnh viện Nhi, bệnh viện Đa khoa tỉnh và trung tâm y tế huyện Đắk Đoa.
Đã được cách ly theo đúng quy định cách ly của các bệnh truyền nhiễm và đang được theo dõi chặt chẽ.
Đến thời điểm này, qua kết quả xét nghiệm của 26 mẫu bệnh phẩm tiếp xúc gần với bệnh nhân tử vong vì bạch hầu.
Gia Lai đã có 9 ca dương tính với bệnh.
Bên cạnh đó, qua khám sàng lọc đã có hơn 20 trường hợp tại làng Bông Hiốt có biểu hiện sốt, ho, đau họng.
Đã được ngành y tế Gia Lai triển khai các biện pháp cách ly, điều trị.
Sở Y tế tỉnh Gia Lai cũng đã có công văn đề nghị Bộ Y tế tạo điều kiện hỗ trợ khoảng 100.000 liều vaccine phòng bệnh bạch hầu.
Uốn ván để triển khai tiêm cho người dân trên địa bàn huyện Đắk Đoa nhằm tăng cường củng cố miễn dịch phòng bệnh.